Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ tiếp tục chịu sự chi phối của không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Nên vẫn duy trì mưa nhỏ vào lúc sáng sớm.
Với nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 15 đến 21 độ.
Riêng khu Tây Bắc, mức nhiệt có thể cao hơn khoảng 2 ba độ.
Như vậy, đáng lưu ý nhất chỉ là tình trạng sương mù vào lúc sáng sớm làm giảm tầm nhìn.
Người dân khi tham gia giao thông cần giảm tốc độ để đảm bảo an toàn.
Ở Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cũng chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Nên có mưa nhỏ dài rác cùng với nền nhiệt độ ở trong khoảng là 17 đến 24 độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Phú Yên có mưa ngắt quãng trong ngày với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Nên nhiệt độ giao động từ 21 đến 28 độ.
Phần còn lại thuộc Nam Trung Bộ không mưa và có nắng.
Với mức nhiệt ở trong ngưỡng là 22 ba mươi một độ, có nơi vượt ngưỡng 31 độ.
Xa hơn ở phía Nam.
Cả Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn đang trong thời kỳ mùa khô nên duy trì trạng thái ít mưa.
Ngày có nắng từ sáng đến chiều muộn với cường độ nắng mạnh tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Cùng với nền nhiệt độ cao nhất đạt ngưỡng là 35 ba mươi bảy độ.
Phần còn lại thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ thì nhiệt độ trưa chiều giao động trong khoảng từ 30 đến 34 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa cũng như là quần đảo Trường Sa đều phổ biến.
Có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông đông bắc.
Cấp 4, cấp 5, nên nhiệt độ tại quần đảo Hoàng Sa giao động từ 22 đến 27 độ.
Còn quần đảo Trường Sa là từ 24 đến 33 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có lúc có mưa nhỏ, trời rét, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ 16 đến 21 độ.